Tại trụ sở Trung ương Đảng, đoàn kiểm tra của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng làm trưởng đoàn, đã làm việc với Ban Cán sự Đảng Chính phủ, kiểm tra việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 và chỉ thị số 05.
Kết luận của đoàn kiểm tra đánh giá, Ban cán sự Đảng Chính phủ đã đoàn kết thống nhất, giữ vững nguyên tắc sinh hoạt Đảng, nêu cao tinh thần trước Đảng và nhân dân về thực hiện nhiệm vụ chính trị và giữ gìn phẩm chất đạo đức, lối sống.
Tham dự buổi làm việc có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các đồng chí thành viên của Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Theo đánh giá của đoàn kiểm tra, Ban Cán sự Đảng Chính phủ đã nghiêm túc lãnh đạo chỉ đạo việc triển khai, học tập quán triệt nghị quyết Trung ương 4 và chỉ thị 05 có nhiều đổi mới, sáng tạo, quyết liệt, tổ chức thực hiện các nghị quyết của Trung ương, nghị quyết của Quốc hội đối với chỉ đạo, điều hành Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ, ngành trung ương đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Toàn diện. Tập thể Ban Cán sự Đảng đoàn kết, thống nhất thực hiện tốt các nguyên tắc về xây dựng Đảng, nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ, giải quyết công việc theo đúng thẩm quyền, đúng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, bảo đảm sự lãnh đạo tập thể của Ban Cán sự Đảng dưới sự chỉ đạo của đồng chí Bí thư Ban Cán sự, Thủ tướng Chính phủ.
Hoàn nghênh những đánh giá của đoàn kiểm tra, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng đoàn kiểm tra đã đưa ra khái quát nhiều vấn đề lớn mà Ban Cán sự Đảng Chính phủ cần lưu ý thực hiện trong thời gian tới.
Đó là việc chỉ đạo chính phủ thực hiện chức năng, nhiệm vụ của mình, quản lý toàn diện kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại của đất nước.
Điều đó thể hiện qua kết quả tích cực về kinh tế xã hội trong năm 2017 và quý 1 năm 2018.
Thủ tướng khẳng định Ban cán sự Đảng Chính phủ là một tập thể dân chủ, đoàn kết, thống nhất ý chí.
Và hành động với tinh thần nêu gương mà đoàn kết thực sự chứ không phải đoàn kết hình thức.
Đây là cội nguồn sức mạnh của một tổ chức đảng, bởi không có đoàn kết thì không thể thành công.
Đi liền với đó là tinh thần đổi mới, sáng tạo và quyết liệt.